hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, giữa giai đoạn dịch bệnh tại Việt Nam có nhiều diễn biến mới.
Bộ Y tế đã đưa ra nhiều đề xuất thay đổi cách phòng chống dịch.
Đáng chú ý, ngoài kiến nghị cho F0, F1 làm việc.
Bộ Y tế còn đề xuất tạm dừng thông báo số ca nhiễm SARS-CoV-2 hàng ngày để tránh gây hoang mang.
Bộ Y tế xin ý kiến Ban chỉ đạo quốc gia về việc cho phép tạm dừng thông báo số nhiễm SARS-CoV-2.
Lý giải cho đề xuất này, Bộ Y tế cho rằng để tránh gây hoang mang vì số ca nhiễm chỉ là một trong 8 chỉ số.
Để đánh giá cấp độ dịch, chưa phản ánh đúng bản chất tình hình dịch bệnh.
Trả lời tại cuộc họp báo của chính phủ về ý nghĩa và tính cần thiết của việc công bố số ca nhiễm mỗi ngày.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Trải qua 4 đợt dịch, Việt Nam đã chuyển từ nguyên tắc phát hiện, ngăn chặn, cách ly.
Khoanh vùng, dập dịch và điều trị hiệu quả sang thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả.
Song, theo Thứ trưởng Bộ Y tế, trước diễn biến tình hình chủng Omicron.
Việc thống kê số ca F vẫn phải làm bình thường để phục vụ cho công tác dự báo, dự đoán.
Nghiên cứu, từ đó đưa ra các biện pháp phòng chống dịch cũng như biện pháp phát triển kinh tế.
Là một chuyên gia dịch tễ, Phó giáo sư Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Dù không thể thống kê chính xác tuyệt đối số ca nhiễm mỗi ngày.
Cần bằng các biện pháp giám sát và dự báo để suy ra số liệu thực tế.
Ông Phu nêu quan điểm, vẫn cần thống kê báo cáo số ca nhiễm trong hệ thống y tế.
Để từ đó đánh giá chiều hướng diễn biến của dịch và đưa ra giải pháp đáp ứng phù hợp.
Từ góc độ quan sát chính sách, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội lại cho rằng.
Thống kê số ca mắc COVID-19 trong bối cảnh rất nhiều người bị nhiễm và tự khỏi.
Hoặc biết mình bị nhiễm nhưng không khai báo như hiện nay là ít có ý nghĩa và cũng khó chính xác.
Về việc điều tra các trường hợp tiếp xúc gần với F để xác định F1.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian này cần xác định những người có tiếp xúc ca bệnh.
Để bảo vệ người có nguy cơ cao, người làm việc trong các lĩnh vực thiết yếu.
Đồng thời làm chậm quá trình lây nhiễm để giảm nguy cơ quá tải bệnh viện.
Đề xuất phương án đi làm cho trường hợp f f1.
Đang trong thời gian cách ly. Bộ Y tế kiến nghị với F không có triệu chứng.
Trong thời gian cách ly, các đơn vị địa phương có thể xem xét bố trí.
Thực hiện công việc trực tuyến, không tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh.
F trong trường hợp này được phép di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Đi thẳng từ nơi cách ly đến khu vực làm việc được bố trí sẵn và ngược lại.
Trong quá trình di chuyển và làm việc, phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Và thực hiện các biện pháp khử khuẩn, phòng ngừa lây nhiễm.
Với F1 chưa tiêm đủ liều vaccine, Bộ Y tế đề xuất cho phép tham gia.
Các công việc cấp bách của đơn vị địa phương thông qua hình thức.
Làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp.
Trong trường hợp làm việc trực tiếp, cơ sở làm việc phải bố trí thiết lập.
Khu vực làm việc dành riêng cho các trường hợp là F1, đảm bảo khoảng cách.
Làm việc, không tập trung đông người và thoáng khí để làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Theo phương án đề xuất, những người này được phép di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Đi thẳng từ nơi cách ly đến khu vực làm việc được bố trí sẵn và ngược lại.
Ngoài ra, các F1 này cần thực hiện xét nghiệm PCR hoặc phát hiện kháng nguyên.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên hoặc bằng máy miễn dịch vào ngày thứ năm.
Kể từ ngày phơi nhiễm cuối cùng hoặc ngay khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Việc này nhằm phát hiện sớm và triển khai các biện pháp xử lý y tế.
Đối với người mắc covid mười chín theo quy định.
Những đề xuất này cho thấy sẽ có những thay đổi lớn về phòng chống dịch.
Trong thời gian tới là bước đệm để tiến tới bình thường hóa COVID-19 tại Việt Nam.
Mới đây, phát biểu tại phiên họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội đề nghị tháo gỡ thủ tục, hướng dẫn đối với cách ly F1 xác nhận F.
Trong phiên họp lần thứ 13 của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chủ trì ông Chu Ngọc Anh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị củng cố năng lực điều trị tại cơ sở.
Tháo gỡ thủ tục hướng dẫn đối với cách ly F1, xác nhận F, tăng cường phân luồng các tầng điều trị.
Làm rõ một số vấn đề được các đại biểu quan tâm tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Vaccine vẫn đặc biệt hiệu quả trong giảm mức độ nặng, ca tử vong và nhập viện, kể cả với biến chủng Omicron.
Vì vậy, việc tiêm chủng phải được coi là ưu tiên hàng đầu.
Tuy nhiên, khả năng tái nhiễm của biến chủng Omicron là có nên vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Long đề nghị các địa phương tăng cường và hoàn thành tiêm mũi 3, mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín trong tháng 3 này.
Ưu tiên quản lý nhóm nguy cơ cao, tăng cường năng lực cách ly điều trị tại nhà.
Giai đoạn này, việc thực hiện thông điệp 5K, cộng vaccine, cộng thuốc điều trị và ý thức là rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch, Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng, thời gian qua tỷ lệ nhiễm tăng cao nhưng số ca nặng rất thấp.
Là do chúng ta thực hiện rất tốt chiến dịch tiêm chủng vaccine với tỷ lệ lên tới 98.
Người dân tuân thủ đầy đủ việc thực hiện 5K, nhất là đeo khẩu trang.
Việt Nam cũng kiểm soát hiệu quả việc không để tăng số ca bệnh chuyển nặng bằng cách theo dõi chặt chẽ nhóm nguy cơ cao ngay từ cơ sở.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Y tế khẩn trương nghiên cứu, cân điều chỉnh các hướng dẫn chuyên môn về phòng chống dịch.
Như đánh giá cấp độ dịch, cách ly y tế F1, F, cấp phát thuốc điều trị.
Cùng với đó, hiện nay tại Hà Nội, biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó biến thể BA2 chiếm 87% tổng số mẫu.
Qua đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị đề xuất kịch bản phương án biện pháp khi số ca nhiễm COVID-19 tiếp tục tăng.
Sở Y tế giao CDC Hà Nội là đầu mối phối hợp Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Các đơn vị có khả năng giải trình tự gen đối với virus SARS-CoV-2.
Trung tâm y tế các quận huyện thị xã và các đơn vị liên quan.
Tổ chức xét nghiệm sàng lọc giải trình tự gen các ca nhiễm covid mười chín.
Từ đó đánh giá mức độ lây nhiễm với biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày 5 tháng 3.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, biến thể Omicron có xu hướng gia tăng, gây nhiễm nhanh chóng.
Trong thời gian gần đây ở các tỉnh thành phố, nhất là ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Biến thể này thay thế dần biến thể Delta.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tại Hà Nội biến thể Omicron đã ghi nhận.
Ở 20 trên 30 quận huyện thị xã, trong đó biến thể BA2 chiếm tới 87% tổng số mẫu phát hiện biến thể Omicron.
Điều đáng nói là biến thể phụ BA2 có thể lây lan nhanh hơn 1,5 lần biến thể gốc BA1.
Và có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn là biến thể gốc BA1 khoảng 30%.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, biến thể Omicron chiếm tới 76% số mẫu có kết quả giải trình tự gen.
Trước thực tế trên.
Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị liên quan đề xuất các kịch bản, phương án, biện pháp.
Khi số ca nhiễm covid mười chín tiếp tục tăng trong thời gian tới cho cơ sở y tế để kịp thời tham mưu.
Ủy ban nhân dân thành phố, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Riêng với trung tâm y tế các quận huyện thị xã, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị chủ động phối hợp.
Với phòng y tế các quận huyện thị xã, tham mưu Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các lực lượng liên quan tiếp tục ra soát các trường hợp chưa tiêm đủ liều vaccine.
Đồng thời, cần vận động tuyên truyền những người từ chối tiêm vaccine cần thực hiện tiêm chủng.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các quận huyện thị xã tiếp tục đặt nhiệm vụ trọng tâm vào công tác tiêm chủng vaccine.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hoàn thành trong quý i năm hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 tới người dân.
Trước nhận định cho rằng yêu cầu mua thuốc kháng virus Monopiravir phải có đơn của bác sĩ.
Y sĩ sẽ gây quá tải cho hệ thống y tế.
Mới đây, Bộ Y tế đã đề xuất Thủ tướng cho phép dùng video người dân tự quay quá trình test nhanh.
Tại nhà làm cơ sở mua thuốc Monupiravir.
Monopiravir được cấp phép có điều kiện, khi sử dụng phải theo dõi chặt chẽ về tính an toàn.
Hiệu quả, chất lượng.
Thuốc này không thể sử dụng thiếu kiểm soát do có tác dụng phụ và nguy cơ tạo ra biến chủng mới.
Vì vậy, Bộ Y tế đề xuất các nhà thuốc, quầy thuốc chịu trách nhiệm kê đơn, bán Monupiravir cho người dân.
Tổng hợp số liệu báo cáo trạm y tế hoặc trung tâm y tế địa phương hàng ngày.
Cụ thể, người phụ trách chuyên môn ở các nhà thuốc sẽ kê đơn cho F hoặc người mua hộ.
Người đến mua phải có xác nhận dương tính ncov từ cơ sở y tế, bao gồm xét nghiệm PCR hoặc test nhanh.
Hoặc video quay quá trình thực hiện test nhanh tại nhà kết quả dương tính.
Khi mua thuốc, mọi người phải ký cam kết khai báo thông tin về người bệnh, ngày test, kết quả test.
Bộ Y tế cũng đề xuất cấp phát miễn phí Monupiravir tại cơ sở y tế, áp dụng đấu thầu tập trung.
Tuy nhiên, cơ chế này còn bất cập, có thể giảm tính cạnh tranh về lâu dài và khó đảm bảo xác định nhu cầu.
Số lượng sử dụng thuốc trong khi Covid-19 còn diễn biến phức tạp.
Để giải quyết, Bộ Y tế cho rằng nên giao các địa phương, cơ sở y tế thực hiện mua theo quy định.
Lượng thuốc sản xuất trong nước đáp ứng đủ nhu cầu điều trị.
Theo Bộ Y tế, tổng năng lực sản xuất của ba công ty nội có thể đạt tới 280 triệu viên một tháng, tương đương 11 triệu liệu trình.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế tính toán số ca mắc COVID-19 mức độ nhẹ một tháng là hơn 1,1 triệu ca.
Chỉ 30% trong số này cần sử dụng thuốc kháng virus.
ước tính cần ba trăm ba mươi triệu viên một tháng

Hiện giá thành cho mỗi liệu trình Monupiravir khoảng 300.000 đồng, rẻ nhất trên thế giới.
Tiếp tục cập nhật tình hình diễn biến dịch bệnh tại các địa phương. Trong 4 tháng từ khi dịch Covid-19 xâm nhập tỉnh Cao Bằng.
Ghi nhận hơn 20.000 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Thời gian này trên địa bàn thành phố Cao Bằng, dịch bệnh diễn biến phức tạp nên Sở Y tế đã cử 23 công chức viên chức.
Từ các đơn vị tham gia hỗ trợ trung tâm y tế thành phố trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Có nhiều hôm, các cán bộ y tế đã hỗ trợ làm việc từ 7 giờ sáng đến 12 giờ đêm.
Chưa kể trong đêm khi có bệnh nhân F cần tư vấn điều trị, các cán bộ vẫn phải xuống tận nhà để hỗ trợ.
Ngày 5 tháng 11 năm 2021, Cao Bằng xuất hiện ca mắc đầu tiên trong cộng đồng tại xã Yên Thổ, huyện Bảo Lâm.
Đến nay, thành trì cuối cùng trong cả nước bị dịch COVID-19 xâm nhập đã ghi nhận 21.560 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 21.115 trường hợp mắc được ghi nhận tại các địa phương trong tỉnh.
Trường hợp mắc được ghi nhận đi từ các tỉnh thành có dịch về Cao Bằng.
về tình hình điều trị đến cuối ngày năm tháng ba cao bằng có một bốn trăm bốn mươi chín trường hợp đang được cách ly điều trị

Trường hợp đang được cách ly điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị của tỉnh.
Bảy trường hợp không triệu chứng đang được cách ly điều trị tại nhà.
Theo Sở Y tế, tất cả các trường hợp này sức khỏe ổn định, các dấu hiệu lâm sàng, thực thể bình thường.
Ông Nông Tuấn Phong, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cao Bằng cho biết.
Trong bối cảnh dịch bệnh xuất hiện tại nhiều địa phương với nhiều nguồn lây.
Nhiều ổ dịch cùng thời điểm, đặc biệt xuất hiện nhiều biến chủng virus mới.
Với khả năng lây lan nhanh, rộng hơn, mạnh hơn, việc tổ chức tiêm vaccine là hết sức quan trọng.
Còn tại Hà Nam, do số ca mắc Covid-19 tăng vọt, Sở Y tế tỉnh Hà Nam và các trung tâm y tế.
Đã cử cán bộ tăng cường cho các trạm y tế hỗ trợ bệnh nhân cách ly điều trị.
Cụ thể, do những ngày qua số ca F tăng vọt vượt lên 1.000 ca một ngày.
Đã dẫn đến quá tải các trạm y tế trên địa bàn tỉnh Hà Nam, lực lượng cán bộ mỏng.
Trong khi đó, nhiều người lại bị mắc Covid-19 trong quá trình làm việc.
Do lây nhiễm từ cộng đồng, vì thế đã thiếu lại càng thiếu.
Chị Nguyễn Thị Hương, trưởng trạm y tế.
Phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý cho biết.
Dù đang mắc Covid-19 nên phải cách ly điều trị.
Tuy nhiên, ngày nào chị cũng phải trực điện thoại để tư vấn cho người dân điều trị tại nhà.
Cách sử dụng thuốc, các thủ tục để hưởng bảo hiểm xã hội khi điều trị tại nhà.
Theo chị Hương, nhiều ngày nay trạm y tế phường luôn rơi vào tình trạng quá tải.
Các cán bộ, nhân viên luôn phải làm việc không ngừng nghỉ bởi số ca F trên địa bàn phường tăng nhanh.
Trạm y tế có 4 người và thêm hai cán bộ từ tỉnh xuống hỗ trợ.
Tuy nhiên, có hai người bị phơi nhiễm COVID-19 trong khi làm nhiệm vụ.
Nên hiện chỉ còn 4 người, phải làm một khối lượng lớn công việc nên rất kiệt sức.
Được biết, riêng thành phố Phủ Lý có 43 cán bộ y tế mắc Covid-19.
Trong đó 14 cán bộ của trung tâm y tế, 29 cán bộ làm việc tại các trạm y tế.
Trước tình hình trên, Sở Y tế tỉnh Hà Nam đã cử 14 cán bộ từ các đơn vị y tế.
Tuyến tỉnh xuống hỗ trợ các trạm y tế ở thành phố, nhưng mới chỉ đáp ứng được phần nào.
Tình trạng quá tải ở các trạm y tế diễn ra khắp các huyện thị khác.
Tại huyện Bình Lục, từ sau Tết Nguyên đán đến nay có 63 cán bộ nhân viên y tế bị mắc Covid-19.
Một số trạm y tế thậm chí tất cả các cán bộ nhân viên y tế đều mắc covid mười chín.
Nhiều cán bộ y tế dù bị mắc Covid-19 nhưng mức độ bệnh nhẹ đã đến trạm y tế cách ly.
Và làm công việc hành chính online vì khối lượng công việc ở đây quá nhiều.
Omicron xuất hiện khiến số ca nhiễm nCoV trên toàn cầu tăng nhanh.
Tuy nhiên, một số người tiếp xúc nhiều F nhưng vẫn không mắc covid mười chín.
Tại Anh, nhóm chuyên gia Đại học Imperial London đã thực hiện nghiên cứu đặc biệt.
Họ cho 34 người tiếp xúc trực tiếp với ncov bằng cách nhỏ virus sống vào mũi.
Song, gần 50% trong số đó không mắc COVID-19.
Đã từng tham gia bữa tiệc mà tất cả người có mặt đều dương tính.
Nhưng Forbes dường như là ngoại lệ.
Chị trả lời phỏng vấn của The Guardian.
Tôi nghĩ mình đã tiếp xúc nguồn lây khoảng 4 lần nhưng vẫn chưa mắc COVID-19.
Tháng 3 năm 2021, chị tham gia thử nghiệm COVID-19 đặc biệt đầu tiên trên thế giới.
Ford được nhỏ virus sống vào mũi và bịt kín trong vài giờ.
Mục đích của việc này là lây nhiễm ncov vào cơ thể.
Song cơ thể Ford vẫn chống cự rất tốt.
Forbes nói thêm.
Chúng tôi đã được kiểm tra bằng nhiều cách khác nhau.
Như gạt họng, ngoáy dịch tì hầu.
Kết quả vẫn là âm tính.
Mẹ tôi luôn nói gia đình mình không bao giờ bị cúm.
Tôi luôn tự hỏi, có điều gì bí ẩn ở đằng sau không?
Ford Warren không phải là người duy nhất tham gia dự án chủ động lây nhiễm nCoV.
Trong số 34 người tiếp xúc trực tiếp với virus, 16 người không bị lây nhiễm.
với hai lần xét nghiệm PCR liên tiếp âm tính.
Khoảng 50% trong số họ đã nhiễm virus với nồng độ thấp.
Thường là vài ngày sau khi tiếp xúc.
Giáo sư Christopher Chiu, Đại học Imperial London, tác giả chính của nghiên cứu cho rằng.
Hiện tượng này nhờ phản ứng nhanh của hệ miễn dịch, ngăn chặn nhiễm trùng ngay ở giai đoạn sớm.
Vị chuyên gia nói thêm.
Trong các nghiên cứu với những loại virus khác.
Chúng tôi đã nhận thấy phản ứng miễn dịch sớm ở mũi liên quan đến khả năng chống lại lây nhiễm virus.
Kết hợp với dự án lần này, có thể thấy giữa virus và vật chủ đã xảy ra cuộc tranh đấu.
Kết quả, vật chủ thắng thế và chúng ta thấy những người đặc biệt.
Không mắc COVID-19 dù đã tiếp xúc trực tiếp virus.
Một số người có triệu chứng nhẹ như nghẹt mũi, đau họng, mệt mỏi, đau đầu.
Những dấu hiệu này có thể xuất hiện với các bệnh lý khác, không phải chỉ riêng COVID-19.
Do đó, nhóm tác giả cho rằng chúng có thể không liên quan việc tiếp xúc trực tiếp nCoV.
Đặc biệt, những người này có tải lượng virus rất thấp.
Đến mức xét nghiệm có độ nhạy như PCR không thể phát hiện được kháng thể tế bào T.
Hay yếu tố gây viêm trong máu.
Giả thuyết khác được đưa ra là phản ứng miễn dịch chéo của tế bào T với chủng virus corona.
Trước đó. Ngoài ra, giả thuyết khác là khả năng đề kháng với COVID-19 về mặt di truyền.
Vào tháng 10 năm 2021, một nhóm chuyên gia đã phát động cuộc săn lùng toàn cầu.
Hy vọng tìm được gen có thể bảo vệ chúng ta khỏi nguy cơ mắc COVID-19.
Mà nó không phải là biến thể gen thông thường.
Chúng rất hiếm, song giáo sư Andras.

Tác giả chính, tin rằng họ sẽ tìm thấy ánh sáng nơi cuối đường hầm.
Mặc dù số ca mắc đang tăng vọt do sự kết hợp của hai biến thể Delta và Omicron.
Hiệu quả của vaccine đã được chứng minh trong thực tế khi số ca nguy kịch và tử vong có chiều hướng giảm.
Hy vọng dịch bệnh tại Việt Nam sẽ có những diễn biến tích cực trong thời gian tới.
Để từng bước bình thường hóa COVID-19 tại Việt Nam.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.